Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam một đối tượng có hành vi tàng trữ, vận chuyển thuốc nổ với số lượng lớn.
Đối tượng là Trần Văn Phương, trú tại xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Phương đang có hành vi dùng xe máy vận chuyển một bao ni lông có chứa 13 kg thuốc nổ và 50 kíp nổ.
Qua đấu tranh, Phương đã giao nộp thêm 23 kg thuốc nổ và 30 kíp nổ đang được đối tượng cất giấu tại nhà riêng.
Phương khai nhận đang trên đường mang đi bán thuốc nổ, kiếp nổ cho một người đàn ông chưa rõ nhân thân lai lịch thì bị phát hiện bắt giữ.
Số thuốc nổ này Phương cưa bom mìn từ một quả bom mà Phương thu mua của người dân nhặt được.
Và một số thuốc nổ thì mua của một số đối tượng khác để mang đi bán kiếm lời.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Trong lúc tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 60 đoạn qua ấp Phú Nhơn, thị trấn Châu Thành.
Phát hiện đối tượng điều khiển xe mô tô có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã cho dừng phương tiện để kiểm tra.
Tiến hành kiểm tra phương tiện, lực lượng chức năng đã phát hiện 1.020 gói thuốc lá ngoại nhập lậu các loại gồm Scott, Hero.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận tên là Tạ Văn Tám, trú tại tỉnh Long An.
Tám đã mua số thuốc lá trên tại khu vực biên giới giáp danh Campuchia.
Đang trên đường vận chuyển về huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng là Nguyễn Phước Hoàng vừa bị công an phường 6 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng bắt giữ.
Do có quen biết với Lê Nguyên Trấn Quốc và phát hiện anh Quốc có cất giữ số tiền lớn tại phòng trọ, Hoàng đã nảy sinh ý định trộm tiền.
Hoàng đã mượn chìa khóa phòng trọ của anh Quốc đi làm thêm chìa khóa khác.
Đến khoảng 14 h ngày 27 tháng 8 năm 2020, lợi dụng lúc anh Quốc đi vắng, đối tượng mở cửa phòng lấy trộm số tiền hơn 22 triệu đồng.
Sau đó đem tiêu xài cá nhân.
Và mua một điện thoại di động.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã tiến hành ra soát đối tượng và trích xuất camera an ninh tại nhà trọ.
Phát hiện Hoàng có biểu hiện nghi vấn nên mời đối tượng về làm việc.
Tại đây đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19 cho biết không có ca mắc mới vào ngày hôm nay được ghi nhận ở Việt Nam.
Và hiện tại thì Việt Nam đã chữa khỏi 677 bệnh nhân.
Số ca tử vong là 32 ca.
Báo cáo của tiểu ban điều trị cũng cho biết trong số các bệnh nhân đang điều trị hiện có 11 trường hợp có tiên lượng nặng và nguy kịch.
Trong đó thì số tiên lượng rất nặng là 6 trên 11 trường hợp và tiên lượng tử vong bất cứ lúc nào là 5 trường hợp.
Số trường hợp mắc COVID-19 tiên lượng nặng và nguy kịch này chủ yếu thuộc vào nhóm lây nhiễm trong cộng đồng và có nguồn gốc từ ổ dịch Đà Nẵng.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi ngày hôm nay.